Tại dự án cống thoát nước Khe Cạn, đoạn thuộc phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đang chậm tiến độ do vướng 94 hồ sơ trong giai đoạn giải tỏa của giai đoạn 1.
Để tháo gỡ vấn đề này, thì Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê cũng đã đề xuất thành phố xây dựng nhiều phương án nhằm tăng mức hỗ trợ, bảo đảm tối đa quyền lợi để người dân sớm bàn giao mặt bằng.
Thành phố Đà Nẵng đã đề ra mức khung hỗ trợ cho từng loại hồ sơ cụ thể.
Đối với 94 hồ sơ đất nông nghiệp, Ủy ban nhân dân thành phố đã thống nhất chủ trương hỗ trợ từ 80 đến 100% giá trị nhà, vật kiến trúc đối với xây dựng nhà trên đất nông nghiệp.
Song song với đó, thành phố còn vận dụng chính sách hỗ trợ đất nông nghiệp xen kẽ trong khu dân cư từ 20% đến 50% đối với các trường hợp tiếp giáp với đất ở. Nếu mà cái thửa đất đó tiếp giáp với lại 3 4 thửa đất ở thì được hỗ trợ 50%. Đó. Tiếp giáp 2 là 40%, tiếp giáp 1 là 30%. Đó, thửa đất nông nghiệp mà tiếp giáp một mặt hay là ba bốn mặt với lại thửa ở hỗ trợ như vậy. Ngoài những
Sách trên, thành phố Đà Nẵng cũng đã chủ động hạ thấp tiêu chí cho thuê chung cư, tăng tiền hỗ trợ thuê nhà từ 1,8 triệu lên 3 triệu đồng một tháng. Tuy vậy, đến nay người dân vẫn chưa bàn giao mặt bằng. Trong thời gian tới thì cần mặt bằng thi công nhất thì phải buộc phải có thực hiện cái việc.

thành phố đà nẵng đã đề ra mức khung hỗ trợ cho từng loại hồ sơ cụ thể